Ngày 6 tháng 9, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Trị cho biết một tàu cá chở 7 thuyền viên đã chìm trên biển.
Làm một người thiệt mạng, một người mất tích. Năm thuyền viên còn lại đã vào bờ an toàn.
Trước đó, Biên phòng Quảng Trị nhận được tin báo tàu cá mang biển kiểm soát NA 93010 bị chìm trên biển.
Nên đã cho tàu cứu nạn CN 9 ra khơi tìm kiếm cứu nạn.
Đến 9 giờ sáng ngày sáu tháng 9, tàu đã phát hiện 4 thuyền viên gồm Trần Văn Cường 16 tuổi.
Ngô Xuân Sô 19 tuổi, Lê Văn Chiến 18 tuổi và Phan Huy Hoàng 26 tuổi.
Cùng chú tại huyện Quỳnh Lưu, tỉnh Nghệ An, đang bám trên một tấm ván gỗ lênh đênh trên biển.
Ngoài 4 ngư dân được cứu, còn có một ngư dân khác và một thi thể ngư dân đã được tàu vận tải cứu vớt.
Một ngư dân nữa vẫn đang bị mất tích và đang được tìm kiếm.